Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, thời gian qua, quan hệ song phương Việt Nam Hoa Kỳ không ngừng phát triển tốt đẹp.
Cùng với sự phát triển quan hệ chính trị, an ninh quốc phòng, hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư.
Đã và đang đạt được những kết quả đáng ghi nhận, trở thành trọng tâm, nền tảng, động lực phát triển.
Cho quan hệ chung giữa hai nước.
Đây là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Tại buổi tiếp đoàn doanh nghiệp cấp cao Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN.
Do ngài Ted Osius, Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc làm trưởng đoàn vào sáng ngày hôm nay.
9 tháng 3 tại thủ đô Hà Nội.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, mặc dù tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Hoa Kỳ vẫn duy trì vị thế là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Với kim ngạch ước đạt 95,6 tỷ usd.
Trong đó, Việt Nam vươn lên trở thành đối tác thương mại lớn thứ 9 của Hoa Kỳ.
Thành công này đạt được là nhờ chính phủ và cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Đã nỗ lực phối hợp, tập trung giải quyết kịp thời và hiệu quả vấn đề thương mại.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, USABC tiếp tục phát huy vai trò là cầu nối quan trọng.
Giữa chính phủ, cộng đồng doanh nghiệp hai nước để tăng cường quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ nói chung.
Quan hệ kinh tế thương mại đầu tư Việt Nam Hoa Kỳ nói riêng, góp phần tạo thuận lợi cho xuất khẩu của Việt Nam và Hoa Kỳ.
Và thúc đẩy đầu tư của doanh nghiệp Hoa Kỳ vào Việt Nam, đưa Việt Nam tham gia sâu hơn.
Vào chuỗi cung ứng toàn cầu, nhất là đối với các dự án liên quan đến công nghệ cao, kinh tế số, kinh tế xanh.
Trên lĩnh vực an ninh, Bộ Công an Việt Nam đề nghị USABC và cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ.
Kiến nghị chính phủ Hoa Kỳ tăng cường hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Đặc biệt là tội phạm kinh tế, tạo thuận lợi về cơ chế phối hợp và hợp tác toàn diện.
Theo hướng linh hoạt, thuận lợi, tăng cường hợp tác xây dựng cơ chế phối hợp với một số tập đoàn Hoa Kỳ.
Để hoạt động bảo đảm an ninh mạng, phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đạt hiệu quả hơn.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Ngài Ted Osius đánh giá cao bước phát triển trong quan hệ hợp tác nhiều mặt giữa hai nước Hoa Kỳ Việt Nam thời gian qua.
Khẳng định đây là tiền đề quan trọng để hai bên củng cố, làm sâu sắc hơn các lĩnh vực hợp tác hiện có.
Mở rộng các lĩnh vực hợp tác mới trong thời gian tới.
Chủ tịch kiêm Tổng giám đốc USABC tin tưởng trong thời gian tiếp theo.
Quan hệ hợp tác giữa hai bên sẽ ngày càng phát triển, góp phần tích cực xây dựng việc phát triển kinh tế thương mại giữa hai quốc gia Hoa Kỳ Việt Nam.
Mong muốn Chính phủ Việt Nam nói chung, Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Tiếp tục quan tâm tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp, nhà đầu tư Hoa Kỳ.
Đầu tư ổn định lâu dài tại Việt Nam, trở thành đối tác tin cậy của Việt Nam trong những năm tới.
Tại trụ sở Thành ủy Hà Nội, chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Và thành viên đoàn công tác của Bộ Công an đã có buổi làm việc với thành phố Hà Nội.
Về việc triển khai đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030, gọi tắt là đề án số 06.
Dự buổi làm việc có đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Chu Ngọc Anh, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Báo cáo tóm tắt tình hình tiến độ triển khai thực hiện đề án 06 cho thấy.
Ngay sau hội nghị triển khai đề án của Chính phủ ngày 18 tháng 1 năm 2022 đến nay.
Ubnd tp Hà Nội đã quán triệt chỉ đạo các sở ban ngành.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã triển khai thực hiện đề án bước đầu đem lại hiệu quả tích cực.
Trong công tác cải cách thủ tục hành chính.
Với vai trò là cơ quan thường trực và là đơn vị thực hiện trực tiếp các nội dung của đề án 06 của thành phố.
Công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo các đơn vị cập nhật, bổ sung đầy đủ, kịp thời thông tin công dân.
Đảm bảo dữ liệu dân cư phải luôn đúng, đủ, sạch, sống.
Đối với việc tiếp nhận thông tin xác thực định danh điện tử cá nhân, Bộ Công an đang bắt đầu tổ chức triển khai.
Công an thành phố sẽ chủ động có kế hoạch triển khai thực hiện quyết liệt trong thời gian tới.
Đảm bảo hoàn thành đúng chỉ tiêu tiến độ đã đề ra.
Thay mặt tổ công tác chính phủ triển khai đề án 06, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương những kết quả bước đầu tích cực của thành phố Hà Nội.
Cơ bản các nhiệm vụ đã được thực hiện theo đúng tinh thần chỉ đạo của Chính phủ.
Đó là lấy thủ đô Hà Nội là đơn vị thực hiện điểm, làm mẫu, nhân rộng trong toàn quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thành phố Hà Nội cần tiếp tục duy trì sự quyết liệt trong chỉ đạo.
Nâng cao trong nhận thức và chủ động linh hoạt trong triển khai, khắc phục những tồn tại khó khăn về hạ tầng công nghệ.
Hướng tới xây dựng thành phố thông minh, đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn cho hệ thống và dữ liệu.
Đồng thời, Bộ trưởng Tô Lâm cũng kiến nghị thành phố Hà Nội khẩn trương hoàn thiện các thủ tục pháp lý.
Phục vụ hoạt động của hệ thống tại địa phương khi được kết nối, chia sẻ dữ liệu với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tiếp thu ý kiến của Bộ trưởng Tô Lâm, đồng chí Đinh Tiến Dũng, Bí thư Thành ủy Hà Nội khẳng định sự quyết tâm.
Quyết liệt trong thực hiện đề án 06, xứng với vị trí, vai trò là thủ đô.
Trong quá trình tổ chức thực hiện, thành phố Hà Nội sẽ linh hoạt điều chỉnh các nhiệm vụ giải pháp.
Phương thức để hướng tới việc hoàn thành và về đích sớm các mục tiêu nhiệm vụ đã được xác định trong đề án 06.
Sáng nay tại Hà Nội, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc tại Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Nhằm đánh giá tình hình công tác về cháy nổ và cứu nạn trong những năm gần đây.
Cũng như xác định nhiều nhiệm vụ trọng tâm cần phải triển khai thực hiện nhằm tăng cường.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả ngay từ sớm đối với công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trên cơ sở chức năng nhiệm vụ được giao, thời gian qua, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Đã chủ động làm tốt công tác tham mưu Đảng, Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ủy ban nhân dân các cấp, Bộ Công an.
Qua đó tạo hành lang pháp lý cho việc thực hiện quản lý nhà nước về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
chủ động bắt hành kế hoạch xây dựng tiêu chuẩn quy chuẩn kỹ thuật về phòng cháy chia cháy giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Tăng cường công tác tuyên truyền, duy trì, phát triển ứng dụng báo cháy 114, tuyên truyền phổ biến kiến thức pháp luật.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho người dân. Triển khai tổ chức thanh tra, kiểm tra và điều tra.
Xử lý vi phạm theo nhiều nhóm lĩnh vực về quy định an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời đẩy mạnh công tác nghiên cứu khoa học, ứng dụng công nghệ và kiểm định phương tiện phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tăng cường công tác cải cách hành chính.
Kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đánh giá cao nỗ lực và kết quả đạt được của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ thời gian qua.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhấn mạnh, công tác phòng cháy rất quan trọng, liên quan trực tiếp đến tính mạng, sức khỏe, tài sản của người dân và doanh nghiệp.
Vì vậy phải làm bài bản, căn cơ, mang tính chiến lược và lâu dài về công tác phòng cháy chữa cháy.
Trong đó công tác chỉ đạo phải xuyên suốt đến tận cấp huyện, thị trấn, xã, chú trọng công tác xây dựng lực lượng, trang thiết bị phương tiện, xây dựng và nhân rộng các mô hình phòng cháy chữa cháy hiệu quả.
Thực hiện tốt phương châm bốn tại chỗ, huy động tiềm năng, tiềm lực của các tỉnh, ngành trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh phải gắn từng công việc, nhiệm vụ cụ thể với trách nhiệm của người đứng đầu ngay từ cơ sở, tăng cường công tác chỉ đạo, kiểm tra và xử lý nghiêm nếu để xảy ra sai phạm.
Đồng thời, đề nghị Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ nghiên cứu xây dựng phần mềm về nghiệp vụ cơ bản, cập nhật dữ liệu thường xuyên liên quan đến lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Nghiên cứu chuyển đổi số trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phù hợp với yêu cầu thực tiễn đặt ra.
Sáng nay tại Hà Nội, trước giờ khai mạc phiên họp chủ bị Đại hội đại biểu Phụ nữ toàn quốc lần thứ 13, nhiệm kỳ 2022-2027, các đại biểu dự đại hội đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng chí Hà Thị Nga, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng đoàn Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam khóa 12 làm trưởng đoàn.
Đoàn đã đặt vòng hoa viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, người sáng lập và rèn luyện Đảng ta, lãnh tụ vĩ đại của Đảng và dân tộc Việt Nam.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại". Phía dưới là dòng chữ Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ 13.
Trong giờ phút thiêng liêng, các đại biểu bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với lãnh tụ kính yêu của dân tộc Việt Nam, người thầy vĩ đại của cách mạng Việt Nam.
Anh hùng giải phóng dân tộc, người đã hiến dâng cuộc đời mình vì độc lập của Tổ quốc và tự do hạnh phúc của nhân dân.
Người đã đặt nền tảng tư tưởng cho sự nghiệp cách mạng của Đảng, đưa đất nước vững bước trên con đường đổi mới, tiến lên chủ nghĩa xã hội.
Sáng nay tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Mỹ Đình, Hà Nội, Đại hội đại biểu Phụ nữ toàn quốc lần thứ 13.
Nhiệm kỳ 2022-2027 tiến hành phiên họp chủ bị.
Tại phiên trù bị, các đại biểu biểu quyết thông qua chương trình đại hội với các nội dung làm việc quan trọng.
Hoàn tất công tác chuẩn bị cần thiết cho phiên khai mạc sẽ được tổ chức trọng thể vào sáng ngày 10 tháng 3.
Tại phiên họp này, đại hội đã bầu đoàn chủ tịch đại hội, đoàn thư ký đại hội, ban thẩm tra tư cách đại biểu.
Thông qua chương trình, quy chế đại hội, báo cáo thẩm tra tư cách đại biểu, trình bày báo cáo tổng hợp.
Tiếp thu giải trình ý kiến đóng góp vào dự thảo báo cáo chính trị và dự thảo điều lệ hội, sửa đổi bổ sung.
Cũng như một số công tác hậu cần khác.
Đây là nhiệm kỳ đầu tiên Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam thực hiện chiến lược phát triển.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2035.
Với chủ đề phát huy truyền thống đoàn kết, sáng tạo, hội nhập, xây dựng tổ chức hội vững mạnh.
Vì hạnh phúc của phụ nữ, vì sự phồn vinh của đất nước.
Đại hội sẽ đánh giá phong trào phụ nữ và hoạt động hội 5 năm qua, đề ra phương hướng nhiệm vụ nhiệm kỳ mới.
Tôi cũng hy vọng là đại hội sẽ bầu được ban chấp hành có đầy đủ năng lực, trình độ và phẩm chất đạo đức.
Để lãnh đạo công tác hội và phong trào phụ nữ Việt Nam trong giai đoạn tới ngày càng phát triển.
Đóng góp xứng đáng vào xây dựng và phát triển đất nước.
Chúng tôi cũng hy vọng là sẽ sau khi đại hội đề ra được cái nghị quyết.
Thì Hội Phụ nữ Bộ Công an cũng sẽ trên cơ sở đó sẽ xây dựng cái chương trình hành động.
Để thực hiện thắng lợi cái nghị quyết của Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc.
Và phù hợp với tính chất đặc thù của lực lượng công an nhân dân.
Tôi rất mong muốn là sau đại hội lần này thì tổ chức hội sẽ có những cái giải pháp để hỗ trợ cho chị em nữ trong ngành giáo dục của chúng tôi.
Vì tỷ lệ chị em nữ trong ngành giáo dục là 76 trên 76%.
Cho nên là.
Chị em thực hiện tốt những cái nhiệm vụ đổi mới của ngành sắp tới.
Thì rất mong tổ chức hội sẽ có những cái giải pháp, có những cái môi trường.
Để cho chị em được tham gia nhiều hơn ngoài giờ dạy ở trường học.
Để các em chị em được học tập, giao lưu lẫn nhau và có những cái sáng tạo hơn áp dụng cho ngành của mình.
Cá nhân mình và mình cũng mong rằng là khi tham gia đại hội này.
Thì mình cũng là một trong những người trẻ tuổi có thể làm sao đấy truyền cảm hứng cho các bạn.
Đặc biệt là các bạn nữ luôn luôn trau dồi tri thức.
Bởi vì tri thức nó là mới cái niềm giá trị cốt lõi để mình phát triển không chỉ về kinh tế.
Và phát triển tất cả các vấn đề khác.
Cùng với đấy là mình cũng mong muốn rằng là phụ nữ ngày càng được quan tâm hơn.
Được Đảng và chính quyền và các ban các cấp quan tâm hơn về nhiều vấn đề.
Ví dụ như là bất bình đẳng giới, trao quyền nhiều hơn cho phụ nữ.
Và các vấn đề trong các ban bộ máy công quyền.
Cũng tại phiên chủ bị, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã.
Công bố, trao bằng khen cho 13 công trình, phần việc vượt khó, sáng tạo, hiệu quả.
Chào mừng Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ 13.